Lại xảy ra một vụ hỏa hoạn gây thiệt hại lớn 6 căn nhà tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Cụ thể vào lúc 0 giờ 10 phút ngày 3 tháng 6 tại hẻm 259 đường Thủ Khoa Huân, khóm Châu Long 5.
Phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã xảy ra một vụ cháy nhà dân chưa rõ nguyên nhân.
Làm thiệt hại 6 căn nhà, trong đó 4 căn nhà bị cháy hoàn toàn.
Rất may không có thiệt hại về người.
Nhận được tin báo, lực lượng công an thành phố Châu Đốc đã phối hợp với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ khu vực Châu Đốc tham gia chữa cháy.
Đến khoảng 1 giờ 30 phút thì đám cháy đã được dập tắt.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc phối hợp với các đơn vị chức năng.
Khám nghiệm hiện trường, xác minh nguyên nhân của vụ cháy.